Trong chiều ngày mùng 2 tháng 5, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương và các đại biểu Quốc hội khóa 14, đơn vị tỉnh Lâm Đồng đã có buổi tiếp xúc.
Với cử tri xã Hòa Ninh, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng. Phát biểu tại buổi tiếp xúc, đồng chí Trương Thị Mai.
Đánh giá cao những ý kiến kiến nghị của cử tri, đồng thời giải trình một số kiến nghị của cử tri liên quan.
Đến giải quyết tình trạng lấn chiếm đất tại rừng phòng hộ Sóc Sơn, tại sông Hàn, Đà Nẵng.
Chất lượng khám chữa bệnh đối với bảo hiểm y tế, chế độ cho đội ngũ cán bộ cơ sở.
Những ý kiến của cử tri, đoàn ghi nhận để tiếp tục kiến nghị Quốc hội và các cơ quan liên quan xem xét giải quyết.